Sát điều tra công an huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu là Trung úy Lê Văn Thi và Trung úy Lường Văn Hoan đã bị thương do đối tượng dùng dao chống trả. Cụ thể, 19 giờ 30 phút ngày 18 tháng 8, tại km 70+500 tỉnh lộ 133, bản Nong Om, xã Nong Hẻo, tổ công tác công an huyện Sìn Hồ đã phát hiện Lò Văn In, sinh năm 1983, ở bản Ta Pươn, xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ, đi cùng đối tượng có biểu hiện nghi vấn vận chuyển trái phép chất ma túy nên ra hiệu lệnh dừng xe. Tuy nhiên, các đối tượng đã tăng tốc lao thẳng xe vào tổ công tác.
Quá trình vây bắt, In đã sử dụng dao nhọn giấu trong người chống trả lại và chém vào tay của Trung úy Lê Văn Thi.
Và Trung úy Lường Văn Hoan làm các đồng chí bị thương.
Tại hiện trường, tổ công tác đã khống chế, thu giữ trên tay In một con dao nhọn.
Đối tượng còn lại đã điều khiển xe bỏ chạy.
Kiểm tra hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một gói ni lông nghi có chất ma túy.
Trước đó vào hồi 18 h 5 phút cùng ngày, tại khu vực km 64 100 quốc lộ 4D thuộc địa phận.
Bản Tòng Bản, xã Bình Lư, huyện Tam Đường, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Chủ trì phối hợp với lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu cũng đã bắt quả tang đối tượng Trang A Khai.
Sinh năm 1984, quê huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, có hành vi mua bán trái phép 4 bánh heroin.
Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Nguyễn Trọng Hồng, 42 tuổi, quê tỉnh Hà Tĩnh.
Và Lê Thanh Tùng, 34 tuổi, quê tỉnh Bến Tre.
Đã bị công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an huyện Tân Phú, Đồng Nai bắt quả tang đối tượng Hồng đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Tại thị trấn Tân Phú, tang vật thu giữ là 7 gói ma túy đá có trọng lượng hơn 375 gram, 1,5 viên thuốc lắc.
Một súng tự chế dạng rulo cùng 12 viên đạn chỉ đang chờ kết quả giám định, một cân điện tử, một bình hơi cay.
Và gần 105 triệu đồng tiền mặt.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã tiến hành bắt đối tượng Lê Thanh Tùng khi đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Ở xã Long An, huyện Long Thành, thu giữ 4 gói ma túy đá có trọng lượng khoảng 200 gram.
Liên quan đến vụ nhóm hàng chục người trốn khỏi casino nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình An Giang hiện đang phối hợp với chính quyền địa phương và công an huyện An Phú.
Tổ chức lực lượng tìm kiếm một người mất tích sau khi bơi qua sông Bình Ghi để nhập.
Cảnh vào Việt Nam.
Trước đó sáng ngày 18 tháng 8, chốt quản lý bảo vệ biên giới và phòng chống dịch COVID-19 của huyện An Phú.
Tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ 40 người chưa xác định được nhân thân lai lịch.
Từ casino Rich World, tỉnh Kandan, Campuchia, bơi sông Bình Ghi nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lấy lời khai các đối tượng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sau khi tìm cách xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Thì hợp đồng và làm việc tại các casino.
Do làm việc quá thời gian quy định, không được nghỉ ngơi và không được trả lương.
Nên nhóm người này bàn bạc tìm cách vượt biên giới về Việt Nam.
Sau khi nhảy xuống sông Bình Ghi để bơi về Việt Nam.
Một người bị mất tích, một người bị bảo vệ của casino Rick World giữ lại.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình phối hợp với công an huyện An Phú.
Tổ chức lực lượng tìm kiếm người mất tích.
Cũng liên quan đến vụ việc này, lực lượng chức năng đã chuyển 40 người.
Về trung tâm giáo dục cộng đồng xã Đa Phước, huyện An Phú.
Để tiếp tục làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, có nghề nghiệp ổn định nhưng vì lòng tham nổi lên.
Mà đối tượng Huỳnh Công Hữu, 17 tuổi, quê tại huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã cướp giật lấy một điện thoại của một thanh niên ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Với hành vi trên, Huỳnh Công Hữu đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng truy xét khẩn cấp và bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại quê nhà và di lý về thành phố Đà Nẵng để phục vụ cho công tác điều tra.
Cụ thể, ngày 16 tháng 8, một bị hại trú tại phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Có gặp gỡ một thanh niên quen biết trên mạng xã hội để mục đích trao đổi, giao lưu điện thoại iPhone.
Trong lúc bị hại không để ý, nam thanh niên trên đã lên xe bỏ trốn cùng chiếc điện thoại.
Mượn xem trước đó của bị hại.
Nhận được tin báo, công an quận Liên Chiểu đã tập trung lực lượng truy xét.
Và xác định được Huỳnh Công Hữu chính là thủ phạm gây nên vụ cướp giật trên.
Hữu đã bị giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Thưa quý vị, vây bắt tội phạm, một việc làm nguy hiểm thường gắn liền với trọng trách của lực lượng công an.
Thế nhưng trong cuộc sống hàng ngày, rất nhiều những người dân có tinh thần vì an ninh Tổ quốc.
Lòng nghĩa hiệp đã sẵn sàng đối diện với tội phạm mà không nao núng e rẻ.
Câu chuyện sau đây tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Là một minh chứng mạnh mẽ cho tinh thần toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của người dân thành phố bên sông Hàn.
Đến bây giờ, người dân ở tổ dân phố 40, phường Thanh Bình, quận Hải Châu.
Vẫn chưa quên được vụ việc xảy ra vào đêm ngày 8 tháng 8.
Do mâu thuẫn trong gia đình, đối tượng Hoàng Minh Phong, 35 tuổi, quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mang theo dao đến một ngôi nhà ở đường Đống Đa.
Rồi tấn công hai người phụ nữ là vợ và mẹ vợ của mình đang thuê trọ tại đây.

đến nay sức khỏe của hai người phụ nữ trên đã ổn định trở lại
Trong sự việc trên, nếu như không có tinh thần dũng cảm đấu tranh với tội phạm của người dân địa phương.
Thì rất có thể án mạng đã xảy ra.
Đến nay, sức khỏe của hai người phụ nữ trên đã ổn định trở lại.
đến nay sức khỏe của hai người phụ nữ trên đã ổn định trở lại
Nên thời gian tới, lực lượng công an chúng tôi sẽ tham mưu Đảng ủy.
Ủy ban nhân dân triển khai nhiều mô hình thiết thực trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để ngày càng đi vào nề nếp và nâng cao cái ý thức đấu tranh với tội phạm của người dân hơn nữa trên địa bàn.
Ngay khi nhận được thông tin về vụ việc, chính quyền phường Thanh Bình, quận Hải Châu đã đến thăm hỏi, động viên.
Và đặc biệt là thưởng nóng, ghi nhận tinh thần dũng cảm của người dân địa phương.
Chính sự đồng lòng ấy đã tạo nên sức mạnh của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngay từ cơ sở.
Qua cái sự việc vừa rồi thì chúng ta thấy được rằng các lực lượng của phường cũng giống như khu dân cư và người dân.
Đã kịp thời khắc phục, trấn áp được tội phạm, không có những vụ việc mà đáng tiếc xảy ra.
Đây là một trong những cái vai trò rất lớn của người dân đối với lại cái an ninh Tổ quốc, an ninh của khu vực, an ninh của khu phố.
Việc cứu người, sẵn sàng đấu tranh với cái xấu, với tội phạm.
Khi đối diện với chuyện bất bình xảy ra trên phố hay khu dân cư đã không còn là điều xa lạ với người dân thành phố Đà Nẵng.
Trong tiềm thức của mỗi một người dân, tinh thần xả thân vì nghĩa hiệp luôn thường trực và được nuôi dưỡng, dựng xây.
Từ việc phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vững mạnh ở từng khu dân cư.
Đây cũng chính là yếu tố quan trọng để thành phố Đà Nẵng giữ gìn thương hiệu an bình đáng sống.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Trần Thị Năm, sinh năm 1951, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Đặng Thanh Duyên, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 1, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Vũ Thanh Quang, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thượng 1, xã Thường Thới Tiền, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
khi chưa có thông tin
Sự can thiệp của lực lượng công an.